Công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh vừa làm rõ và bắt giữ ổ nhóm gồm hai đối tượng.
Đã gây ra 15 vụ trộm cắp dây cáp điện trung tính tại các trạm biến áp.
Trên địa bàn huyện Gia Bình và huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Hai đối tượng là Nguyễn Bá Vương, 45 tuổi, ở xã Song Giang, huyện Gia Bình.
Và Đặng Đình Hà, 38 tuổi, ở xã Châu Phong, huyện Quế Võ.
Đều đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản và mua bán trái phép chân ma túy.
Với thủ đoạn hoạt động tinh vi liều lĩnh, các đối tượng đã gây ra 15 vụ trộm cắp.
Dây cáp điện trung tính tại các trạm biến áp trên địa bàn huyện Gia Bình và huyện Lương Tài.
Gây thiệt hại cho ngành điện khoảng 40 triệu đồng.
Hiện công an huyện Gia Bình đã thu hồi tang vật, đồng thời hoàn thiện hồ sơ.
Để đưa các đối tượng ra xử lý theo quy định của pháp luật.